Thưa quý vị, cuối năm, đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán, trước tình trạng tràn lan thực phẩm bẩn trên thị trường.
Nhiều người tiêu dùng đã lựa chọn mua thực phẩm trong siêu thị với mong muốn mua được thực phẩm sạch.
Thế nhưng mới đây khi cơ quan chức năng bắt được hàng tấn thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Bốc mùi hôi thối trong khuôn viên của một siêu thị khiến người tiêu dùng hết sức hoang mang và lo lắng.
Thực phẩm trong siêu thị liệu có thực sự an toàn?
Và để hiểu rõ hơn về vấn đề này, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phần tâm điểm ngay sau đây.
Qua phần trình bày của biên tập viên Thúy Quỳnh. Xin mời chị Thúy Quỳnh.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2 và lời đầu tiên cũng xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay.
Trước tiên xin mời ông cùng quý vị khán giả, chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Những ngày cuối cùng của năm 2019.
Hai container bên trong.
Chứa khoảng 5 tấn nội tạng không rõ nguồn gốc, bốc mùi hôi thối.
Bị công an và Cục Quản lý Thị trường Hà Nội kiểm tra phát hiện.
Tại khuôn viên siêu thị Mega Market, quận Bắc Tử Liêm, thành phố Hà Nội.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện nhiều thùng xốp.
chứa hàng tấn lưỡi vịt, trứng non và nầm lợn đông lạnh.
Có tem nhãn chữ nước ngoài nhưng không kèm theo hóa đơn chứng tử.
Mặc dù sau đó, trong văn bản trả lời báo chí.
Đại diện siêu thị này khẳng định không liên quan đến gần 5 tấn thực phẩm đông lạnh bốc mùi này.
Thế nhưng người tiêu dùng vẫn hoang mang, không biết hàng hóa.
Trong đó có hàng hóa đông lạnh trong siêu thị có thực sự bảo đảm an toàn.
Bởi trên thực tế trong thời gian qua, tại nhiều siêu thị.
Người tiêu dùng vẫn phát hiện nhiều sản phẩm rau củ, hoa quả, thịt tươi sống.
Không có tem mác nhãn hiệu của nơi sản xuất, phân phối.
Cũng không có hướng dẫn sử dụng và cách bảo quản.
Những sự việc trên đã dóng lên hồi chuông cảnh báo.
Về công tác quản lý thực phẩm, hàng hóa trong siêu thị, nhất là trong dịp cuối năm. Xin ông cũng có thể chia sẻ là hiện nay thì cái công tác quản lý những cái sản phẩm được đưa vào siêu thị như thế nào? Tôi nghĩ là người tiêu dùng hiện nay đấy, người ta coi siêu thị là một cái địa chỉ không thể nói là gọi là tin cậy 100%, nhưng dù sao người ta cũng tin cậy hơn những cái hàng trôi nổi bên ngoài. Thế đấy là cái thực tế. Mà tôi biết siêu thị cũng rất muốn đang phấn đấu để có một thương hiệu như vậy.
Bởi vì trong cái thời buổi mà hàng hóa chúng ta không thiếu.
Thì cái chiếm lòng tin của người tiêu dùng là rất quan trọng.
Nó quyết định cái sản phẩm đầu ra của cửa hàng nói chung, trong đó có siêu thị.
Thế thì nói chung tôi nghĩ là siêu thị ta đều có những cái quy trình quản lý trước khi nhập khẩu hàng vào.
Nhất là đối với thực phẩm.
Nhưng tuy nhiên trên thực tế chúng ta biết là trong siêu thị cũng đã từng xảy ra cái chuyện.
Mà bày bán rau an toàn nhưng thực tế lại rau trôi nổi ngoài thị trường.
Đóng nhãn an toàn và đưa siêu thị.
Chứng tỏ cái khâu kiểm soát siêu thị nó cũng chưa hẳn nó đã là tuyệt đối là an toàn.
Thì tôi cho rằng cái vấn đề quản lý siêu thị.
Thế nào để cho hàng hóa nó đảm bảo cho người tiêu dùng nó rất quan trọng.
Đòi hỏi siêu thị muốn giữ được thương hiệu.
Thì phải có cái cách kiểm soát thật chặt chẽ bất cứ các khâu.
Từ khâu sản xuất, đóng gói cho đến đưa vào siêu thị mà bày bán cho người tiêu dùng.
Tôi cho đấy là cái chuyện hết sức quan trọng.
Vâng, vậy thì trước tình trạng thực phẩm bẩn tràn lan như hiện nay.
Có lẽ là các cơ quan chức năng thì cũng cần phải siết chặt hơn.
Nữa đầu vào của các sản phẩm được đưa vào siêu thị, phải không ông?
Tôi nghĩ là riêng cái mặt hàng thực phẩm.
Thì hiện nay nhà nước phân công cho ba bộ.
Khâu sản xuất là bộ nông nghiệp.
Lưu thông thì Bộ Công Thương.
Thế còn đến cái ăn uống thì là Bộ Y tế.
Có ba bộ cùng quản lý.
Quản lý trong siêu thị thì trước hết phải trách nhiệm thuộc về siêu thị đã.
Cơ quan chức năng người ta có quyền kiểm tra đột xuất.
Có quyền kiểm tra thường xuyên.
Để phát hiện những hàng hóa.
Đang bày trong kệ của siêu thị đấy.
Thứ nhất là có đảm bảo về cái quy định cái nhãn hàng hóa hay không.
Đấy là một cái tiêu chí mà người tiêu dùng rất quan tâm.
Vì hàng hóa ghi trên nhãn ấy.
Thì đấy là thông tin để người tiêu dùng ta biết.
Những cái vấn đề liên quan đến sản phẩm.
Xuất xứ ở đâu.
Rồi chất lượng nó ra làm sao.
Giá cả thế nào?
Cái nhãn hàng hóa là cái một kênh thông tin mà người tiêu dùng rất quan tâm.
Siêu thị cũng rất cần để mà quảng bá hình ảnh hàng hóa đến người tiêu dùng.
Và như vậy là cơ quan chức năng trước hết là phải kiểm tra cái.
Cái việc ghi nhãn đúng không.
Và đương nhiên phải kiểm tra cả chất lượng nữa.
Kiểm tra đột xuất.
Vì chúng ta biết là trước đây là thường thường là.
Gọi là thực hiện cái chế độ tiền kiểm.
Nghĩa là kiểm tra trước.
Rồi có đủ an toàn không cho phép lưu thông.
Nhưng chính về cải cách hành chính để giúp cho các cơ sản xuất ấy.
Hàng hóa lưu thông một cách thuận tiện.
Tăng sức cạnh tranh.
Cho nên thay vì cái tiền kiểm.
Thì ta chuyển sang cái hậu kiểm.
Để giúp cho giảm tải những cái thủ tục kiểm tra.
Đối với cái hàng hóa lưu thông trên thị trường.
Ngược lại đấy.
Cái hậu kiểm thì lại rất quan trọng.
Vì đã hậu kiểm rồi mà anh lại buông lỏng.
Anh không kiểm tra thì rõ ràng là người tiêu dùng sẽ đánh đổ.
Cho nên tôi cho rằng.
Mặc dù đã có cái cải cách hành chính.
Thay cái tiền kiểm bằng hậu kiểm.
Thì cái vai trò hậu kiểm.
Quyền chức năng rất là lớn.
Qua hậu kiểm mới phát hiện ra những cái vi phạm.
Và đấy, người tiêu dùng chính là thông qua nhà nước.
Thông qua chức năng của nhà nước.
Để bảo vệ quyền lợi cho mình.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình hôm nay. Vâng, xin cảm ơn truyền hình nhân dân. Đến đây thì phần trình bày của tôi.
Xin phép được kết thúc.